Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 1991 xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho các tỉnh Quảng Bình và Quảng Ngãi để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân bị ảnh hưởng bởi thiên tai mưa lũ.
Quyết định nêu rõ, Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền cho tỉnh Quảng Bình 2.000 tấn gạo.
Tỉnh Quảng Ngãi gần 1.600 tấn gạo.
Ubnd các tỉnh Quảng Bình và Quảng Ngãi tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp.
Bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng, định mức theo đúng quy định.
Sau khi thực hiện nếu vẫn còn gặp khó khăn, UBND tỉnh cần có văn bản.
Gửi các Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để tổng hợp.
Trình Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục hỗ trợ.